Thế nhưng đau lòng nhất vẫn là các vụ án mà người tâm thần và nạn nhân lại là ruột thịt.
Một vụ án mạng do người tâm thần gây ra vừa xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Tân Thành, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Và theo lãnh đạo xã Tân Thành, vào rạng sáng ngày 7 tháng 7, một người đàn ông 51 tuổi trú tại địa phương đã dùng dao chém vợ khiến nạn nhân tử vong trong nhà.
Cũng theo lãnh đạo xã Tân Thành, hung thủ có tiền sử bệnh thần kinh đã gần 10 năm nay và mỗi lần lên cơn kéo dài khoảng vài ngày, hay đuổi đánh vợ cũng như nhiều người xung quanh.
Thực tế hiện nay phần lớn các đối tượng tâm thần đều đang được quản lý, theo dõi điều trị tại gia đình.
Tuy nhiên, việc giao cho gia đình quản lý đối tượng này đang hết sức khó khăn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với cộng đồng.
Chính vì vậy, các gia đình có người bệnh cần đưa bệnh nhân thường xuyên đến các cơ sở điều trị, quản lý đúng hướng kịp thời để tránh dẫn đến hậu quả nặng nề cho chính bản thân người bệnh, gia đình và cả xã hội.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Với thủ đoạn là dùng bạc mạ vàng bên ngoài rồi đem đến các cửa hàng vàng lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Năm đối tượng gồm Lê Tùng Lâm.
Nguyễn Đức Cường.
Bùi Tiến Đạt.
Nguyễn Đức Hoàng.
Và Nguyễn Đức Dũng.
Đều trú tại thành phố Hải Phòng đã bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ.
Trước đó vào ngày 3 tháng 7, công an huyện Nghi Lộc nhận được tin báo của một cửa hàng vàng trên địa bàn.
Về việc bị một nhóm đối tượng dùng dây bạc mạ vàng lừa bán với số tiền trên 50 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ hai đối tượng là Lê Tùng Lâm và Nguyễn Đức Cường.
Khi đang thăm dò địa điểm để tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo tại một cửa hàng vàng tại thành phố Hà Tĩnh.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ ba đối tượng còn lại khi đang lẩn trốn tại thành phố Huế.
Thu giữ 4 điện thoại di động, 18 dây chuyền, một lắc đeo tay vàng, 12,5 triệu đồng tiền mặt và một xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng trên đã khai nhận số dây kim loại màu vàng trên là dây bạc được mạ bên ngoài là màu vàng.
Để đem bán tại các hiệu vàng theo giá là vàng thật để chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận còn gây ra nhiều vụ lừa đảo ở các tỉnh Lai Châu, Thái Nguyên, Ninh Bình.
Với tổng số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt gần 300 triệu đồng của nhiều bị hại.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Gọi điện và cho rằng chủ thuê bao có liên quan đến một vụ án kinh tế nghiêm trọng.
Sau đó, nhóm lừa đảo yêu cầu chủ thuê bao phải chuyển số tiền lớn qua tài khoản, nếu không sẽ bị bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, bằng thủ đoạn này, nhóm lừa đảo đã thực hiện 3 vụ tại thành phố Quảng Ngãi.
Chưa chuyển tiền nhưng do quá sợ hãi, người phụ nữ này đã đến trình báo sự việc với công an phường.
Trước đó bà bị hai đối tượng giả danh là công an thành phố Hồ Chí Minh đe dọa.
Cho rằng bà có dính líu đến một vụ án kinh tế nghiêm trọng.
Yêu cầu bà phải chuyển 500 triệu đồng qua một tài khoản ở tỉnh Đồng Nai để giải quyết.
Nếu không chuyển, bà sẽ bị bắt.
Tự vì lúc đầu là thằng kia bị vay 500.
Là chuyển đem về nhà để nó nhận.
Sau là các con kia là biểu chuyển toàn bộ vô đó.
Để tự vì do là hiện thời bây giờ là hệ thống 32 ngân hàng.

Ủa chứ coi như không gửi.
Quảng Ngãi mà phải gửi vô Đồng Nai.
Người phụ nữ này cũng gặp phải trường hợp tương tự.
Tuy nhiên, do từng theo dõi trên nhiều phương tiện thông tin đại chúng.
Nên bà đã cảnh giác khiến đối tượng không thực hiện được thủ đoạn.
Xin thông báo cho chị biết là chúng tôi là cơ quan công an kinh tế.
Chúng tôi đã bắt được một tội phạm tên là Nguyễn Tiến Dũng.
Và Nguyễn Tiến Dũng này khai ra là có liên hệ mua bán với số điện thoại này.
Khi đó là suy nghĩ của mình như vậy cho nên mình khẳng định luôn.
Vì lúc đó là sực nhớ trong cái đầu.
Mình là sực nhớ đến câu chuyện đã bị lừa đảo trước đó.
Thường thì kẻ xấu thường lợi dụng.
Cái nhẹ dạ cả tin của bà con.
Tự xưng lực lượng công an.
Từ những cái lời lẽ dọa dẫm mà dẫn đến là mình bị lừa.
Thì theo tôi thì bà con những trường hợp mà cơ quan công an.
Liên lạc qua điện thoại tự xưng công an.
Thì bà con nên cảnh giác.
Và có gì đó thì bà con nên trực tiếp báo cho lực lượng công an phường.
Để có biện pháp xử lý.
Thủ đoạn lừa đảo này không phải lần đầu tiên xuất hiện.
Đa phần nhóm đối tượng thường gọi điện thoại bàn để thực hiện hành vi.
Đề nghị nhân dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nếu phát hiện hay nghi vấn thì báo ngay cho công an gần nhất.
Để phối hợp điều tra làm rõ.
Tiếp sau đây là cụm thông tin bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Vào khoảng 2 giờ 15 phút ngày 7 tháng 7 năm 2018.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã ập vào bắt quả tang hai đối tượng là Phan Văn Út và Nguyễn Văn Khâm.
Cùng chú xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Tại cơ quan công an, Út khai nhận.
Trực tiếp nhận đặt cược cá độ bóng đá của các người chơi.
Sau đó giao lại cho một người khác.
Ngoài ra còn tham gia cá độ bóng đá qua các trang web.
Với số tiền mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Tối 7 tháng 7 năm 2018.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an thành phố Bến Tre.
Bắt quả tang ba đối tượng cá độ bóng đá.
Với số tiền gần 50 triệu đồng.
Ba đối tượng gồm Trần Thành Đạt, Lê Văn Dũng và Đặng Phước Vui.
Cùng chú thành phố Bến Tre.
Ngoài 50 triệu đồng tiền mặt.
Lực lượng chức năng còn thu giữ thêm 5 điện thoại các loại.
Hai máy tính Casio, một máy tính xách tay.
Các đối tượng đã thừa nhận số tiền trên dùng để cá độ.
Và tự nguyện giao nộp.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long vừa xác nhận.
Đã có một bệnh nhân tử vong do nhiễm cúm Ah1N1.
Tại bệnh viện này.
Bệnh nhân tử vong sinh năm 1962.
Trú tại xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6.
Nữ bệnh nhân này bị sốt khi đang tham gia đoàn du lịch.
Tại Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 2 tháng 7.
Bệnh nhân nhập viện tại trung tâm y tế huyện Tam Bình.
Với triệu chứng là sốt, ho, khó thở.
Tại đây bệnh nhân được điều trị tích cực.
Nhưng không giảm.
Nên tiếp tục chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Trong ngày năm tháng 7.
Với chẩn đoán là viêm phổi, phù phổi cấp, tạm ổn, tăng huyết áp.
Bệnh nhân được cách ly điều trị tích cực.
Tại khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Nhưng diễn biến bệnh xấu và tử vong.
Vào chiều ngày 5 tháng 7.
Với chẩn đoán là phù phổi cấp tổn thương.
Viêm phổi nặng nghi do cúm.
Theo kết quả xét nghiệm từ.
Viện Pasteur tp hcm.
Bệnh dương tính, bệnh nhân dương tính.
Với cúm Ah1N1.
Từ ngày hôm qua.
Nắng nóng đã chấm dứt ở các tỉnh Bắc Bộ.
Riêng khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng.
Trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Như là Con Cuông và Đô Lương tỉnh Nghệ An.
Tại Quỳ Hợp, Nghệ An.
Độ tại Đô Lương, Nghệ An.
Tuy nhiên khi xoáy thấp gây mưa.
Hoạt động ngày càng mạnh lên.
Nắng nóng tại Trung Bộ từ ngày hôm nay.
Cũng hạ nhiệt dần.
Cao nhất trong ngày chỉ còn 34 ba mươi bảy độ C.
Có nơi trên 37 độ.
Tại miền Bắc trong ngày hôm qua.
Tại nhiều khu vực đã có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Từ nay đến ngày chín tháng 7.
Vùng có mưa vừa mưa to.
Sẽ tiếp tục mở rộng khắp khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Và các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Riêng các tỉnh vùng núi gồm Lai Châu, Lào Cai.
Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái.
Cao Bằng và Lạng Sơn.
Có mưa rất to và rông.
Thời gian có mưa to đến rất to tập trung vào đêm và sáng.
Trong cơn dông có khả năng rất cao.
Xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất.
Và lũ quét ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Điện Biên, Lai Châu.
Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng.
Và Bắc Cạn.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp
Hai.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Vân.
Sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xanh Soi.
Xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Xuân Trường.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chi Chỉ Nam.
Xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Nguyễn Thị Yến.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định truy nã về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m53.
Sống mũi gồ, gãy, dái tay trúc.
Và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.